Cũng như Long An và nhiều tỉnh thành khác, mới đây Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An cũng vừa có văn bản về việc tăng cường.
Có biện pháp bảo đảm đón Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, trong đó nêu rõ việc tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội.
Bắn pháo hoa trong dịp Tết.
Theo đó, Ủy ban nhân dân Nghệ An yêu cầu tạm dừng tổ chức các loại hình lễ hội bắn pháo hoa nổ trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội để người dân đón Tết tươi vui và an toàn.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 128 nqcp của Chính phủ, tăng cường các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế, sẵn sàng ứng phó kịp thời với các tình huống xảy ra.
Thường xuyên đánh giá cập nhật thông tin, cấp độ dịch trên cổng thông tin COVID-19 tỉnh và Bộ Y tế.
Quán triệt thực hiện nghiêm việc không tổ chức đi thăm, chúc Tết, tặng quà đối với lãnh đạo các cấp dưới mọi hình thức.
Không sử dụng ngân sách nhà nước, phương tiện, tài sản công vào các hoạt động trái quy định.
Không tham gia các hoạt động mê tín dị đoan, dành thời gian đi thăm hỏi các gia đình chính sách, các hộ nghèo.
Các gia đình bị ảnh hưởng do dịch bệnh thiên tai.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An Nguyễn Đức Trung yêu cầu Sở Y tế chủ trì phối hợp với các sở ngành địa phương.
Tăng cường công tác phòng chống dịch covid mười chín, chủ động các phương án đáp ứng với các cấp độ dịch covid mười chín.
Nhằm phát hiện sớm, khoanh vùng và cách ly điều trị phù hợp ngay khi phát hiện ca bệnh.
Triển khai tiêm phòng vaccine covid 19 đúng tiến độ, chuẩn bị sẵn sàng các trạm y tế lưu động.
Tại các khu vực có nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Cùng ngày, Ủy ban nhân dân thành phố Vinh cũng đã ban hành kế hoạch số 2.
KHUBND về tổ chức chỉnh trang, trang trí, tuyên truyền các hoạt động chào đón năm mới.
Mừng Đảng, mừng Xuân Nhâm Dần.
Vào tối 12 tháng 1, thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An trong 12 giờ qua.
Từ 6 h đến 18 h ngày 12 tháng 1 năm 2022, tỉnh ghi nhận 117 ca dương tính mới với covid mười chín.
Tại 19 địa phương, Đô Lương có 14 ca, Quỳnh Lưu 13 ca, Nam Đàn 11 ca, Quế Phong 10 ca.
Quỳ Hợp 8 ca, Nghi Lộc 8 ca.
Nghĩa Đàn 7 ca, Diễn Châu 6 ca, Thành phố Vinh 6 ca, Tân Kỳ 6 ca, Thanh Chương 5 ca, Hoàng Mai 5 ca.
Kỳ Sơn 5 ca, Yên Thành 3 ca, Con Cuông 3 ca, Tương Dương 2 ca, Anh Sơn 2 ca, Thái Hòa 2 ca và Hưng Nguyên 1 ca.
Tại huyện Tương Dương, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện cho biết đã có hướng dẫn.
Điều chỉnh lại một số biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn huyện.
Cụ thể, việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện.
Theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ theo quy định, xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên.
Định kỳ tại các khu vực có nguy cơ cao, tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh.
Chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Và các nhóm nguy cơ, các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người như lái xe.
Người chạy xe mô tô chở khách, xe ôm, người giao hàng hóa, shipper.
Do cơ quan y tế thực hiện đúng theo quy định, xét nghiệm trường hợp có một trong các biểu hiện.
Triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Huyện Tương Dương quy định 100% người dân trở về từ ngoài tỉnh phải khai báo tại cơ sở y tế.
Trung tâm y tế huyện hoặc trạm y tế xã thị trấn.
Đối với công dân thuộc diện cách ly tại nhà, trước khi thực hiện cách ly.
Trung tâm chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín các xã thị trấn cần khảo sát điều kiện cách ly.
Trường hợp không đáp ứng các điều kiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú thì cần chuyển sang cách ly tập trung.
Để đảm bảo an toàn.
Về thu phí xét nghiệm SARS CoV-2 đối với các trường hợp cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Yêu cầu phòng chống dịch, Sở Y tế Nghệ An cho biết, đối với trường hợp áp dụng biện pháp cách ly.
Tại cơ sở cách ly tập trung như trường hợp tự nguyện cách ly tập trung bắt buộc của nhà nước.
Lựa chọn được miễn phí xét nghiệm, trường hợp yêu cầu cách ly tại địa điểm khác như khách sạn.
Hay resort phải chịu toàn bộ chi phí xét nghiệm.
Đối với các trường hợp còn lại, theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Người dân phải chịu chi phí xét nghiệm nhằm đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Trường phổ thông dân tộc nội trú trung học cơ sở Quỳ Hợp nằm trên địa bàn thị trấn Quỳ Hợp.
Trường có tổng số 293 học sinh đến từ 20 xã trên địa bàn huyện Quỳ Hợp và 42 giáo viên nhân viên.
Vào chiều 11 tháng 1, tại ngôi trường này đã ghi nhận 16 ca dương tính với Covid-19.
Trong đó có 13 em là học sinh và ba cô nuôi tại trường.
Được biết, khởi đầu của chùm bệnh này là học sinh NTCP nam.
Sinh năm 2008, địa chỉ tại xã Châu Thái, huyện Quỳ Hợp.
Được người nhà đón về để xuống Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An khám bệnh.
Tại đây, học sinh được xét nghiệm cho kết quả dương tính với Covid-19.
Sau đó nhà trường đã triển khai xét nghiệm toàn bộ học sinh, giáo viên, nhân viên nhà trường.
Và ghi nhận thêm 12 học sinh, ba cô nuôi nhiễm bệnh.
Xác định đây là chùm bệnh phức tạp.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Quỳ Hợp đã trực tiếp làm việc với nhà trường.
Và chính quyền địa phương để chỉ đạo công tác dập dịch.
Thầy Nguyễn Sơn Hà, hiệu trưởng nhà trường cho biết.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, nhà trường đã tổ chức cách ly những em học sinh F và F1 có nguy cơ cao.
Đồng thời tiến hành phun khử trùng toàn trường, thông báo và động viên các em cùng gia đình.
Hiện nay nhà trường tạm thời cho các em nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Tình hình sức khỏe của các em đang ổn định.
Công tác truy vết được nhà trường thực hiện quyết liệt, đến nay đã xác định được 117 F1 của các bệnh nhân.
Ông Hoàng Văn Thái, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Quỳ Hợp cho biết thêm.
Hiện nay địa phương đã chỉ đạo đưa các học sinh F đi điều trị tại cơ sở thu dung ở trung tâm văn hóa huyện.
Số F1 được đưa về cách ly tại các xã, yêu cầu ban chỉ đạo phòng chống dịch các địa phương.
Tổ covid mười chín cộng đồng giám sát chặt chẽ.
Số học sinh F2 được đưa về cách ly tại nhà và phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Bên cạnh đó, tỉnh Nghệ An cũng đã có phản hồi về câu hỏi có hay không.
Việc Nghệ An cấm công dân của tỉnh từ các địa phương có dịch COVID-19 về quê vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức họp báo thông tin về tình hình kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh năm 2000.
Ông Bùi Đình Long, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh khẳng định.
Nghệ An không cấm công dân của tỉnh đang sống và làm việc ở nước ngoài.
Kể từ các tỉnh có tình hình dịch bùng phát mạnh về quê vào dịp Tết.
Tuy nhiên, tỉnh đề nghị công dân phải tuân thủ đúng quy định trong phòng chống dịch.
Tỉnh Nghệ An coi việc công dân trở về quê vào dịp Tết là nhu cầu chính đáng.
Phù hợp với phong tục tập quán, là tình cảm gia đình thiêng liêng.
Cũng tại buổi họp báo này, ông Trần Minh Tuệ, Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã ban hành văn bản chỉ đạo.
Giao trách nhiệm cho các sở ngành địa phương xây dựng kế hoạch, kịch bản cụ thể.
Trong đó có việc tổ chức phân công ứng trực, chuẩn bị cơ sở vật chất, phương tiện, vật tư y tế.
Thường xuyên cập nhật thông tin, sẵn sàng ứng phó kịp thời với các tình huống dịch xảy ra trên địa bàn.
Yêu cầu người dân phải khai báo y tế, thông báo với chính quyền địa phương.
Và khuyến khích người dân làm xét nghiệm có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 trước khi trở về địa phương.